Do vướng quy định của Chính phủ và công văn của Bộ Tài chính nên Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã đồng ý tạm dừng thực hiện đề án thí điểm khoán kinh phí sử dụng ô tô công.
Đại diện lực lượng thanh niên xung phong Thành phố Hồ Chí Minh, đơn vị phụ trách đề án khoán kinh phí sử dụng ô tô công cho biết.
Hiện thành phố đang tạm ngưng thí điểm đề án do vướng một số nội dung quy định tại Nghị định 06 ngày 9 tháng 1 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định về việc bảo vệ cơ quan đơn vị và công văn 3515 ngày 28 tháng 3 năm 2018 của Bộ Tài chính.
Về tạm dừng xem xét quyết định giao, điều chuyển, bán ô tô của các cơ quan tổ chức.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đang xin ý kiến của các bộ ngành trung ương có liên quan để tháo gỡ vướng mắc trên.
Theo tính toán của thành phố, việc khoán xe công sẽ giúp tiết kiệm ngân sách hơn 100 triệu đồng mỗi tháng cho 5 đơn vị thực hiện thí điểm.
Ngoài ra tiết kiệm được khoản chi phí sắm xe mới, đảm bảo chi tiêu tiết kiệm, chống lãng phí cho ngân sách.